Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Sở Tư pháp Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị Sở Tư pháp Hà Nội triển khai hiệu quả đề án đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác thi hành pháp luật giai đoạn 2018-2022, gắn với thực hiện tốt công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Bên cạnh đó cần nâng cao văn hóa thi hành pháp luật, coi việc thực thi pháp luật là một nét văn hóa của người Hà Nội.
Đồng thời nhấn mạnh, văn hóa thực thi pháp luật phải đi kèm với vận động, tuyên truyền, làm gương, xử phạt.
Bên cạnh đó, đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị Sở Tư pháp bám sát dự thảo đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị.
Để chủ động tham gia xây dựng các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Trình Chính phủ, Quốc hội thông qua để triển khai ngay sau khi dự thảo được ban hành.